Thủ tướng Chính phủ vừa ký quyết định quy định thủ tục điện tử đối với tàu thuyền ra vào cảng biển.
Cảng thủy nội địa, cảng dầu khí ngoài khơi thông qua cơ chế một cửa quốc gia.
Cụ thể, chứng từ điện tử được khai báo hoặc xuất trình với các cơ quan quản lý nhà nước tại cảng.
Thông qua cơ chế một cửa quốc gia có thể được chuyển đổi từ chứng từ giấy nếu bảo đảm các điều kiện.
Phản ánh toàn vẹn nội dung của chứng từ giấy, có chữ ký số đã được đăng ký tham.
Ra cổng thông tin một cửa quốc gia của người thực hiện chuyển đổi, người làm thủ tục.
Trên chứng từ điện tử được chuyển đổi từ chứng từ giấy.
Ngược lại, chứng từ giấy có thể được chuyển đổi từ chứng từ điện tử được cấp thông qua cổng thông tin một cửa quốc gia.
Nếu bảo đảm một số điều kiện, dấu hiệu nhận biết theo quy định.
Chứng từ điện tử có giá trị như chứng từ đó thể hiện ở dạng văn bản giấy để làm thủ tục với các cơ quan quản lý nhà nước.
Người làm thủ tục phải lưu trữ chứng từ điện tử và chứng từ giấy theo quy định.